Tại trụ sở Trung ương Đảng, Bộ Chính trị đã họp cho ý kiến về báo cáo kết quả của 5 đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị.
Đối với 15 cấp ủy và tổ chức đảng trực thuộc Trung ương trong việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Về xây dựng chỉnh đốn Đảng gắn với thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Tại cuộc họp, bên cạnh việc biểu dương thực hiện tốt nghị quyết Trung ương 4 và chỉ thị số 05.
với nhiều hình thức mới. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước chỉ rõ những mặt hạn chế.
Như một số nơi còn chưa nhận thức đầy đủ sâu sắc về yêu cầu nhiệm vụ của công tác xây dựng Đảng.
Vẫn có những biểu hiện mang tính chất hình thức đối phó.
Nhiệm vụ trong thời gian tới, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đề nghị thực hiện nghị quyết.
Phải đi vào thực chất bằng những việc làm cụ thể, đẩy mạnh công tác tuyên truyền cần được chú trọng hơn nữa.
Biểu dương những gương điển hình là các cán bộ đảng viên, phê phán những cái xấu.
Đấu tranh phản bác những quan điểm sai trái phải thực sự mạnh mẽ hơn nữa.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng yêu cầu việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 và chỉ thị số 05.
Phải gắn liền với thực hiện đồng bộ các nghị quyết, chỉ thị khác của Đảng về công tác xây dựng Đảng vừa mới ban hành.
Tạo thành phong trào xu thế không thể đảo ngược được.
Phải luôn giữ cho lò luôn nóng và ấm, truyền lửa cho các cấp các ngành, các cán bộ đảng viên và nhân dân.